Do thời tiết diễn biến thất thường, hiện nay tại thành phố Hồ Chí Minh, trẻ em nhập viện do bệnh tay chân miệng tăng cao đột biến.
Các bệnh viện nhi luôn ở trong tình trạng quá tải và nguy cơ lây nhiễm chéo là rất cao.
Hiện nay tại các tỉnh phía Nam đã có gần 40.000 trẻ em mắc bệnh tay chân miệng, trong đó đã có 6 trẻ tử vong.
Bình quân hàng ngày tại Bệnh viện Nhi đồng 1 và Bệnh viện Nhi đồng 2 đã có trên 9.000 người đưa con đến khám bệnh tay chân miệng.
Trong đó chủ yếu là các tỉnh từ đồng bằng sông Cửu Long.
Theo các bác sĩ ở Bệnh viện Nhi Đồng 1 cho biết, tình hình bệnh tay chân miệng hiện nay diễn biến phức tạp.
Vì có sự xuất hiện trở lại của chủng virus EV71.
Đây là loại virus thường gây bệnh tay chân miệng nặng, có thể có biến chứng tổn thương não.
Viêm cơ tim, phù phổi cấp, thậm chí có thể gây tử vong.
Bộ Y tế khuyến cáo với người dân phải rửa tay thường xuyên bằng xà phòng dưới vòi nước chảy nhiều lần trong ngày.
Cả người lớn lẫn trẻ em, thực hiện tốt vệ sinh ăn chín, uống chín, không cho trẻ tiếp xúc với người bệnh hoặc nghi ngờ mắc bệnh.
Khi phát hiện trẻ có dấu hiệu nghi ngờ mắc bệnh, cần đưa trẻ đi khám hoặc thông báo ngay cho cơ quan y tế gần nhất.